Khi mà ai cũng có thể tham gia đưa tin, làm báo ngay cả với một chiếc điện thoại, một máy tính bảng.
Mỗi người có thể là một thư ký tòa soạn của mạng cá nhân, của các trang cá nhân, tự sản xuất, tự biên tập.
Tự phát hành, tự tạo mối quan hệ tương tác với bạn đọc.
Tất cả những điều đó đã có tác động to lớn đến hoạt động báo chí.
Và đó cũng là thách thức đối với hoạt động đào tạo báo chí hiện nay.
Trong kỷ nguyên công nghệ số, sự bùng nổ thông tin như vũ bão cũng là thách thức.
Nhưng cũng là cơ hội cho những tác phẩm báo chí hay có sức lan tỏa nhanh và mạnh hơn trong cộng đồng.
Đồng thời, những bài viết có sự phân tích sâu sắc, lập luận chính xác cũng giúp những nhà đầu tư.
Doanh nghiệp và mỗi người dân đi tắt đón đầu và có những bứt phá trong phát triển kinh tế, thu được nhiều thành công hơn.
Do đó, công chúng cũng mong đợi và kỳ vọng ở đội ngũ nhà báo có đủ trình độ cả về tư duy, lý luận, thực tiễn lẫn nhanh nhạy trong cách phản ánh, đưa tin.
Khi mà cá tra, cá ba sa chúng ta bị kiện ở Mỹ chống bán phá giá thì cái lực lượng mà ủng hộ mạnh nhất cho doanh nghiệp chính là báo chí.
Trước hết, báo chí là một cái kênh thông tin rất là quan trọng cho các cái doanh nghiệp trong việc định hướng kinh doanh.
Trong việc xây dựng các chiến lược, kế hoạch và tổ chức các hoạt động kinh doanh.
Thứ hai là báo chí cũng chính là một cái kênh mà có thể truyền bá, hướng dẫn và tư vấn cho doanh nghiệp những cái kiến thức về quản trị doanh nghiệp, về kinh doanh.
Báo chí cũng là cái cơ quan mà có thể nói lên tiếng nói của doanh nghiệp để góp phần cải thiện cái môi trường kinh doanh.
Khát khao được làm phóng viên, mong mỏi có đủ kiến thức, kỹ năng được tiếp cận hiện trường.
Phản ánh nhanh nhạy những thông tin trong thời đại bùng nổ thông tin của kỷ nguyên công nghệ số.
Đó là mơ ước.
Và niềm đam mê của hàng ngàn thí sinh đã và đang lựa chọn và theo học nghề báo.
Và đó cũng thể hiện năng lực, khả năng sử dụng kiến thức lý thuyết từ khi ngồi trên ghế nhà trường.
Cộng với kinh nghiệm tích lũy từ thực tế để giúp những nhà báo thành công trên con đường sự nghiệp sau này.
Sau khi mà em được trở thành sinh viên khoa báo chí thì luôn cố gắng học tập để mà trau dồi kiến thức để có thể mai sau ra theo được đam mê của chính mình.
Sự tận tình của các thầy cô thì cũng đã cung cấp cho mỗi một cái phóng viên khi mà bước ra trường áp dụng những kiến thức đấy.
Để có thể có những cái tin bài phóng sự hay thì nó rất là có rất nhiều những cái tác dụng cho các cái phóng viên.
Đặc biệt là những cái kiến thức nền cũng như là những cái kỹ năng mà các thầy cô truyền đạt.
Chúng tôi động viên anh em là phải trăn trở suy nghĩ tìm tòi những vấn đề mới, những vấn đề có tính phát hiện.
Thế rồi là phải thâm nhập vào thực tiễn để nghiên cứu và có những cái một mặt là tổng kết thực tiễn.
Mặt khác là cũng qua nghiên cứu thực tiễn thì phát hiện.
Là những vấn đề mà cần phải có những cái lời giải để cho giải đáp được những vấn đề mà thực tiễn cuộc sống đang đặt ra.
Từ nhu cầu thực tế cho thấy, kỷ nguyên công nghệ số đã làm yêu cầu của người học.
Các cơ quan sử dụng lao động báo chí cho đến nhu cầu tiếp cận thông tin của người dân cũng thay đổi.
Nếu ngày trước, công tác đào tạo báo chí truyền thông chỉ gói gọn trong bốn loại hình.
Nhà báo chỉ cần cây bút, máy ảnh và chiếc máy ghi âm.
Thì nay sự bùng nổ thông tin đã dần hình thành khái niệm báo chí kết nối.
Nhà báo phải sử dụng tích hợp thành thạo các phương tiện truyền thông.
Từ máy ảnh số, điện thoại di động, iPad, máy ghi hình.
Vì vậy, trước yêu cầu đó thì sự đổi mới trong đào tạo cũng phải thay đổi cả về quy mô và loại hình lẫn chất lượng.
Bắt đầu từ 5 năm trở lại đây thì khoa báo chí bắt đầu chuyển sang một giai đoạn rất mới.
Đấy là giai đoạn đào tạo, bồi dưỡng nhân lực báo chí.
Trong cái môi trường truyền thông số, đây là một giai đoạn tôi cho là nhiều thách thức nhất.
Bởi vì cái môi trường truyền thông số nó là được hình thành bởi cái nền tảng kỹ thuật và công nghệ số truyền thông.
Kỹ thuật và công nghệ số nó là cái yếu tố quyết định rất nhiều thứ.
Nó chi phối cái phong cách và cái năng lực tư duy, nó chi phối cái phong cách tác nghiệp của nhà báo. Nó.
Thậm chí nó quyết định cái năng lực hành nghề của mình.
do đó cho nên đào tạo bây giờ nó khác trước
cùng với bề dây lịch báo chí bắt đầu chuyển sang một giai đoạn rất nhanh
Lịch sử đào tạo báo chí truyền thống.
Thì việc chuyển mình trong phương thức lẫn loại hình đào tạo hiện nay của Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Cũng đã được mỗi giảng viên cho đến ban lãnh đạo học viện chú trọng.
Và coi là bước đi then chốt quyết định đến quy mô và chất lượng đào tạo.
Cùng với việc hiện đại hóa trang thiết bị ở mỗi loại hình đào tạo.
Thì phạm vi, cách tiếp cận đối tượng của giáo viên, nhà trường đối với người học cũng ngày càng được mở rộng.
Từ việc đào tạo trình độ đại học, sau đại học cho đến việc thường xuyên tập huấn.
Và tập huấn lại để cập nhật kiến thức và kỹ năng làm việc chuyên nghiệp cho các nhà báo.
Nhà truyền thông chuyên nghiệp theo hướng chuyên sâu cũng được nhà trường coi trọng.
Khoa báo chí đang nỗ lực đổi mới từ nội dung chương trình đến phương pháp, phương thức tổ chức đào tạo.
Tiếp cận với trình độ đào tạo báo chí truyền thông thế giới.
Cụ thể là đổi mới cái chương trình đào tạo theo hướng vừa chuyên sâu vừa tích hợp.
Báo chí nó hội tụ các cái loại.
Hình truyền thông, kể cả là hình ảnh rồi âm thanh, rồi thì trên cái nền tảng internet.
Cho nên là cái báo chí bây giờ cũng phải đổi mới từ cơ quan báo chí trung ương đến địa phương.
Tôi cũng rất mong là thế này, làm sao để truyền đạt cho các em sinh viên những cái kiến thức rất mới.
Của báo chí khu vực và thế giới để đưa cái báo chí Việt Nam đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Đào tạo các nhà báo trong kỷ nguyên công nghệ số không chỉ giúp họ.

Tiếp cận, phân tích, đánh giá các sự kiện và vấn đề thời sự.
Mà còn phải biết kết nối các nguồn tin, tổ chức các sản phẩm báo chí.
Nghiên cứu thị trường báo chí để đáp ứng nhu cầu đòi hỏi ngày càng cao của công chúng xã hội.
Đồng thời biết xử lý các sự cố truyền thông trong khủng hoảng.
Đó là yêu cầu, cũng là thách thức to lớn đặt ra đối với công tác đào tạo báo chí trong nước hiện nay. Để có đội ngũ nhà báo có đủ tư duy, lý luận, khả năng và trình độ hành nghề trong kỷ nguyên công nghệ số thì khâu quan trọng đó là vốn kiến thức nền tảng tại mỗi cơ.
đào tạo nên các tác phẩm báo chí tiếp cận phân tích đánh giá các sự kiện và vấn đề thời sự
Tố đó thì sau khi ra trường, mỗi nhà báo mới có thể có đủ đạo đức, tài năng, trí tuệ.
Để có những tác phẩm báo chí làm chủ được môi trường thông tin xã hội trong môi trường kỷ nguyên công nghệ số.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.